Để bảo đảm về an toàn thực phẩm trong mùa Trung thu, Ban chỉ đạo liên ngành về an toàn thực phẩm tỉnh Ninh Bình.
Đã thành lập 3 đoàn thanh kiểm tra liên ngành tuyến tỉnh, tiến hành kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm trên địa bàn tỉnh.
Nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý các trường hợp vi phạm, giảm thiểu ngộ độc do tiêu dùng thực phẩm không an toàn.
Các tổ thực hiện kiểm tra tại các siêu thị, các chợ, cơ sở sản xuất, cửa hàng kinh doanh bánh kẹo.
Đặc biệt lưu ý đến hồ sơ công bố sản phẩm, điều kiện bảo quản của các cửa hàng kinh doanh bánh trung thu.
Các quy định về an toàn thực phẩm đối với cơ sở sản xuất bánh.
Ngoài ra, đoàn công tác sẽ lấy mẫu ngẫu nhiên một số sản phẩm của cửa hàng để dán nhãn xét nghiệm.
Sau Tết Trung thu, các đoàn kiểm tra an toàn thực phẩm tỉnh Ninh Bình vẫn tiếp tục duy trì thực hiện.
Với các sản phẩm bánh trung thu còn lại về hạn sử dụng của các loại bánh.